Sau khi chém chết vợ, Huyên mới bừng tỉnh, tự cứa dao vào cổ để tự sát nhưng người nhà đưa đi cấp cứu kịp thời.
Sau khi xem xét, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lương Phò Huyên 10 năm tù về tội giết người.